Hưởng ứng phong trào Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc màu da cam.
Đồng thời hỗ trợ cho người dân ở vùng bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển năm hai nghìn mười.
Báo Nhân dân đã phối hợp với công ty bảo hiểm nhân thọ Fudensual.
Trường Đại học Y Hà Nội tổ chức khám, tư vấn sức khỏe và cấp thuốc miễn phí.
Cho 700 người dân có hoàn cảnh khó khăn tại xã Thạch Châu, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Thấu hiểu những khó khăn của người dân, báo Nhân Dân đã phối hợp với công ty Prudential.
Và trường Đại học Y Hà Nội đã trực tiếp thăm khám và cấp thuốc miễn phí cho bà con.
Đoàn đã khám tổng quát cho hàng trăm người dân trên địa bàn mắc các căn bệnh mãn tính.
Như tăng huyết áp, đái tháo đường, tim mạch, các bệnh về mắt, răng hàm mặt.
Sau thăm khám, các bác sĩ đã phát thuốc điều trị và tư vấn hướng dẫn.
Và giới thiệu cách phòng ngừa cũng như nơi điều trị chuyên ngành.
Được các đội ngũ y bác sĩ, rồi các nhà tài trợ giúp đỡ đã khám, rồi là tư vấn, rồi cấp thuốc.
Thì mỗi đợt như vậy là tôi cảm thấy là rất hiệu nghiệm.
Tôi chân thành cảm ơn sự chiếu cố giúp đỡ của quý cấp quý ngành, nhất là đội ngũ y bác sĩ.
Ba mảng công việc mà chúng tôi thường xuyên hỗ trợ đó là giáo dục.
Sức khỏe cộng đồng và hỗ trợ cộng đồng.
Tôi mong muốn trong thời gian tới chúng tôi có thể kết hợp được với nhiều hội.
Nhiều hội ban ngành.
Tại địa phương tổ chức nhiều cái chương trình có ý nghĩa như thế này nữa.
Cũng trong dịp này, trường Đại học Y Hà Nội còn trao tặng Hội khuyến học xã Thạch Châu nhiều phần quà ý nghĩa.
Đây là sự chia sẻ động viên kịp thời giúp người dân vùng ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Sớm vượt qua khó khăn trước mắt và đón Tết Đinh Dậu ấm áp, tươi vui.